Sáng nay ngày 6 tháng 6, Quốc hội sẽ dành cả ngày để tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ.
Buổi sáng, Quốc hội tiến hành chất vấn nhóm vấn đề thực trạng và giải pháp nâng cao chất lượng giáo dục đại học, giáo dục phổ thông, công tác quản lý giáo dục mầm non, nhất là giáo dục mầm non ngoài công lập, giải pháp khắc phục tình trạng xuống cấp về đạo đức, lối sống cho giáo viên và học sinh trong nhà trường.
Trả lời chất vấn là Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ. Sau đó, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, Bộ trưởng một số ngành liên quan cũng sẽ tham gia trả lời chất vấn, giải trình về những vấn đề đại biểu nêu.
Buổi chiều, sau khi kết thúc phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo cùng các thành viên Chính phủ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ sẽ thay mặt Chính phủ báo cáo làm rõ các vấn đề liên quan và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội.